Chữ sử dụng các loại hung khí, đặc biệt là súng tự chế. Chính vì vậy, công tác tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân giao nộp các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ đã được các cấp, các ngành phối hợp triển khai nhằm giúp nhân dân nhận thức rõ quy định của pháp luật cũng như sự nguy hiểm từ súng tự chế. Ghi nhận của phóng viên ANTV tại tỉnh Thái Nguyên.
Không kiềm chế, nhường nhịn trong khi giải quyết mâu thuẫn gia đình, Triệu Văn Ngân sinh năm 1991, trú xóm Khe Quân, xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, đã dùng súng tự.
Vợ là chị Hoàng Thị Vinh sinh năm 1995. Sau mâu thuẫn, tổ ấm gia đình tan vỡ, người phải mang thương tật suốt đời, kẻ phải vào tù.
Giá như mâu thuẫn được giải quyết bằng sự tôn trọng, tình yêu thương, và nếu như không có khẩu súng trong nhà thì mọi chuyện chắc hẳn sẽ khác. Thế khẩu súng ở trong nhà thì làm lâu chưa? Cháu làm lúc cháu chưa lấy vợ. Tại sao mà lại là người ta cấm súng này, sao mình vẫn để súng ở nhà? Thì cháu.
Với tinh thần cảnh giác, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã góp phần không nhỏ trong việc đấu tranh tội phạm, đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp tục là thông tin chúng tôi vừa nhận được từ phóng viên ở Bạc Liêu và Quảng Ngãi về việc bắt giữ các đối tượng trốn truy nã.
Công an phường 2 thành phố Bạc Liêu vừa bắt đối tượng truy nã Huỳnh Hồng Thu, chú huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, là đối tượng có quyết định truy nã về tội hủy hoại tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào ngày 26 tháng 5 năm 2016, đối tượng Huỳnh Hồng Thu có hành vi dùng cây gỗ chặn các xe đang lưu thông trên đường thuộc địa bàn ấp Phước Thạnh 1, xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, đồng thời đập phá một chiếc xe buýt chạy hướng Hòa Bình, Bạc Liêu.
Ngay sau khi thực hiện hành vi trên, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 1 tháng 9 năm 2016, Công an phường 2 thành phố Bạc Liêu phát hiện Huỳnh Hồng Thu tại một quán nước giải khát trên đường Cao Văn Lầu thuộc khóm 3 phường 2 thành phố Bạc Liêu nên tiến hành bắt giữ.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã bắt giữ đối tượng truy nã Trần Văn Thanh Cường, chú huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Thanh Cường về hành vi canh giữ sòng bạc và đưa con bạc vào sòng để thu lợi bất chính.
Sau thời gian phối hợp xác minh, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện và bắt giữ được đối tượng Cường đang ẩn náu tại thôn Cổ Lũy, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.